Tối qua 25 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo 24 quận huyện và các trường học trên địa bàn thành phố.
Thông báo cho học sinh được nghỉ học ngày thứ Hai 26 tháng 11 để bảo đảm an toàn cho học sinh do tình hình mưa bão gây ngập nặng trên diện rộng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong chiều tối 25 tháng 11.
Đồng thời theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn vẫn sẽ tiếp tục trên địa bàn thành phố.
Trong đêm 25 đến sáng ngày 26 tháng 11. Cùng với việc triều cường đang ở mức cao, khả năng ngập úng còn kéo dài ở nhiều nơi.
Sở Giáo dục cũng đề nghị các đơn vị rà soát tình hình và khắc phục ngay các thiệt hại do mưa bão gây ra để bảo đảm công tác giảng dạy và học tập.